Thủ đoạn của Tài và các đối tượng là sử dụng chứng minh nhân dân của nhiều người để lập ra các công ty ma.
Điểm chung của những công ty này là đều lấy trụ sở ảo, không có hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nhưng có hoạt động nhập khẩu hàng hóa từ các nước châu Phi về Việt Nam qua cảng Cát Tiên Sa, qua cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng.
Tháng 7 năm 2021, Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các cơ quan chức năng khác kiểm tra phát hiện 52 khúc sừng tê giác.
Ba thùng xương sư tử nhập khẩu từ Nam Phi giấu trong container ván gỗ sàn.
Đến ngày năm tháng 1 năm 2022, lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra một container khai báo tên hàng hóa là hạt điều nhập khẩu từ Nigeria.
Phát hiện bên trong container chứa gần 457 kg ngà voi và hơn 6.200 kg vẩy tê tê.
Sau khi xác minh điều tra, sáng ngày 22 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành bắt giữ.
Đồng thời khám xét nơi ở và nơi làm việc của Nguyễn Đức Tài, đối tượng tổ chức nhập khẩu trái phép số hàng nói trên.
Qua đó đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi buôn bán động vật hoang dã.
Bao gồm một bao vẩy tt được đối tượng cất giấu làm hàng mẫu để giới thiệu cho các đầu nậu.
Thưa quý vị, giả danh nhân viên ngân hàng để lừa bị hại cho vay tiền lãi suất thấp nhưng phải nộp tiền bảo hiểm gói vay trước.
Nhóm đối tượng đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 1 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh đã triệt phá thành công đường dây lừa đảo này.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng chủ yếu trú ở khu vực phía Nam khai nhận đã lấy thông tin của nhiều người dân.
Gọi điện lừa đảo khoảng 200 vụ ở các tỉnh thành như Nghệ An, Hà Tĩnh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh đồng bào.
Đồng bằng sông Cửu Long, chiếm đoạt số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai máy tính.
Hai máy in, 9 bộ điện thoại để bàn, điện thoại di động các loại, thẻ ATM, nhiều giấy tờ, sổ sách tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng vẫn có khá nhiều người dân sập bẫy của những đối tượng xấu.
Đặc biệt, thời gian gần đây, nổi cộng lên hành vi thu thập, mua bán trái phép.
Thông tin cá nhân tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm, nhất là tội phạm lừa đảo, rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Vậy phương thức thủ đoạn và cách phòng tránh với tội phạm này như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Với hành vi tụ tập lôi kéo người dân xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Để mượn căn cước công dân và chụp ảnh không rõ mục đích.
Hai đối tượng Hoàng Ngọc Giáp sinh năm 1995, trú tại khối 8, thị trấn Bình Minh.
Và Trần Văn Tình, sinh năm 1993, trú tại xóm Mỹ Hóa, xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Triệu tập làm rõ hành vi mua bán dữ liệu thông tin cá nhân. Sau quá trình làm ấy, tôi thấy dễ kiếm lời cho nên là tôi giới thiệu thêm anh Trần.
Đức Tình cũng như là chị Nguyễn Thị Ngọc Bích hỗ trợ tôi cùng kiếm người để làm. Từ đầu tháng 2 năm 2022 cho đến cuối tháng 3 năm 2022 thì thu về khoảng 80 triệu.
Được biết, sau khi có thông tin dữ liệu cá nhân, tài khoản ngân hàng của người dân.
Các đối tượng bán thông tin cho các đối tượng khác để sử dụng vào mục đích vi phạm pháp luật.
Như làm giả giấy tờ để mở tài khoản lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các khoản vay vốn của các ngân hàng, tổ chức tín dụng, giả danh cán bộ công an, tòa án.
Gọi điện đe dọa yêu cầu chuyển tiền để phục vụ công tác điều tra.
hoặc làm quen qua mạng xã hội.
Hứa hẹn gửi quà tiền, đánh vào lòng tham của người dân.
Rồi yêu cầu họ chuyển tiền phí, lệ phí và tiền bôi trơn vào tài khoản ngân hàng.
Do chúng chỉ định để chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng này nó sử dụng cái thông tin đó.
Chủ yếu phần lớn những vụ xảy ra thời gian qua là nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách lừa đảo, giả danh các cơ quan công quyền.
Như cơ quan bảo vệ pháp luật, công an, tòa án, kiểm sát.
Hoặc là cơ quan chức năng dịch vụ như ngân hàng, điện, nước, vân vân.
Để mà đưa ra những thông tin sai lệch, dàn dựng những câu chuyện.
Mà đưa nạn nhân vào một cái vòng rối loạn thông tin và hoang mang lo sợ.
Từ đó có thể là làm theo sự dẫn dắt của chúng và mất tài sản.
Khuyến cáo bà con nhân dân cũng phải có những cái là thật sự hiểu biết.
Đối với những cái số là căn cước công dân, những cái tài khoản ngân hàng chúng ta đã làm chủ.
Thì không được là mua bán trao đổi cho các đối tượng.
Nhất là đối tượng là không quen biết, đối tượng xấu.
Các đối tượng sẽ là lợi dụng những cái này làm cái là công cụ cũng như là cái phương tiện.
Để chúng thực hiện hành vi phạm tội, có những cái gì là bất bình thường, không hiểu biết.
Thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an, nhất là công an cấp xã để trình báo, để phát giác.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn trước các thủ đoạn sử dụng mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trong bảo mật thông tin, dữ liệu cá nhân.
Không tùy tiện cung cấp thông tin của mình cho người khác khi không cần thiết.
Tuyệt đối không cho người lạ mượn, thuê, chụp căn cước công dân.
Hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin cá nhân để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Tự ý sửa chữa lại nhà trung cư đang ở để kinh doanh sẽ bị xử phạt theo điều 70.
Nghị định 16/2022 NDCP của Chính phủ.
Cụ thể, hành vi tự ý thay đổi kết cấu chịu lực hoặc thay đổi thiết kế.
Phần sở hữu riêng trong nhà trung cư bị phạt tiền từ 60 đến 80 triệu đồng.
Còn với các hành vi như sử dụng màu sắc sơn, trang trí mặt ngoài căn hộ.
Nhà trung cư không đúng quy định về thiết kế, kiến trúc.
Kinh doanh hàng hóa nguy hiểm gây cháy nổ, dịch vụ sửa chữa xe có động cơ.
Hoặc dịch vụ giết mổ gia súc hay sử dụng căn hộ trung cư và mục đích không phải để ở.
Sẽ chịu mức phạt tiền từ 20 đến 40 triệu đồng.
Người gửi tiền rút trước hạn một phần tiền gửi có kỳ hạn thì chỉ phần rút trước hạn này.
Chịu lãi suất không kỳ hạn, phần tiền gửi còn lại được ngân hàng giữ nguyên mức lãi suất đang áp dụng.
Đây là nội dung mới tại thông tư 04 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm nay.
Còn với người gửi tiền rút trước hạn toàn bộ sổ tiết kiệm.
Thì phải chịu mức lãi suất tiền gửi không kỳ hạn rất thấp như trước đây.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không chủ động bố trí các biện pháp phòng ngừa.
Để hạn chế tối đa hành vi vi phạm về vận chuyển hàng buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong hoạt động của tổ bay.
Thực hiện nghiêm túc quy định về chế độ kỷ luật lao động đặc thù đối với nhân viên hàng không.
Tạm đình chỉ ngay công việc với nhân viên hàng không đang đảm nhiệm khi xảy ra hành.

Dụng vị trí làm việc để buôn lậu, vận chuyển trái phép người, tài sản, hàng hóa.
Khi xảy ra vụ việc, nhà chức trách nước ngoài kiểm tra thành viên tổ bay của hãng.
Thì cần thông báo ngay về Cục Hàng không Việt Nam.
Đang tất bật vào vụ thu hoạch vải.
Đây được xem là vùng trồng vải lớn nhất cả nước, nổi tiếng với thương hiệu vải thiều Lục Ngạn.
Năm nay thời tiết ủng hộ.
Nên sản lượng vải thiều tăng cao, dự báo đến cuối vụ sẽ đạt gần 96 tấn quả tươi.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Gia đình ông Luân trồng 2 hectare vải thiều và vải thanh hà.
Vụ mùa năm nay do thời tiết thuận lợi nên sản lượng có phần vượt trội hơn năm ngoái.
Đặc biệt năm nay, để đáp ứng cho thị trường xuất khẩu.
Ngay từ lúc chăm sóc, gia đình ông luôn tuân thủ theo quy định.
Cũng như hướng dẫn của phòng nông nghiệp huyện.
Đến nay, khi chuẩn bị được thu mua, những trái vải cũng tuân thủ theo quy định của đối tác. Ngoài năm là để lá, nhưng năm nay là theo cái yêu cầu của bên Trung Quốc là người ta yêu cầu là.
Niên vụ vải năm nay có 200 thương nhân Trung Quốc đến địa phương để thu mua vải thiều.
Những ngày đầu tháng 6 năm 2022 đã có 16 thương nhân Trung Quốc đến Lục Ngạn để thu mua vải sớm.
Hiện giá bán vải đang giao động từ 15 đến 25 đồng một kg.
Trái vải của Bắc Giang đã được tham gia tiêu thụ trên tất cả các hệ thống phân phối siêu thị hiện đại.
Tại các trung tâm thương mại, ví dụ như là Big C, Go của Central Retail hay là MM Mega Market hay là Vinmart, vân vân.
Không chỉ riêng thị trường xuất khẩu, năm nay Bắc Giang chú trọng cả thị trường trong nước.
Ngay từ đầu vụ, vải thiều đã được liên kết tiêu thụ trong hệ thống bán lẻ như các siêu thị lớn.
Các chợ đầu mối hoa quả ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai.
Đồng thời, Bắc Giang mở rộng phát triển thị trường ở các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Ngay từ đầu vụ thì chúng tôi cũng đã xác định là mỗi một năm thì cái việc mà tiêu thụ là cũng sẽ có những cái khắt khe.
Chặt chẽ hơn, yêu cầu của các thị trường nói chung là sẽ đòi hỏi cao hơn.
Thì chúng tôi đã xây dựng các cái kế hoạch ngay từ sản xuất là cũng đã phải xây dựng nó kỹ hơn.
Yêu cầu cao hơn để đáp ứng được tất cả các thị trường này.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm 2022, diện tích vải thiều toàn tỉnh Bắc Giang là 28.300 hectare, sản lượng ước đạt 180.
Tấn, trong đó vải chín sớm là